Tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Công an thành phố Hà Nội tổ chức tiêu hủy tang vật vi phạm hành chính là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu đang được bảo hộ.
Thanh tra Bộ Khoa học Công nghệ đã tiến hành tiêu hủy số lượng 2.349 sản phẩm gồm 726 chiếc túi xách, 1.057 chiếc ví da, 39 chiếc dây lưng, 6 chiếc đồng hồ đeo tay, 19 chiếc vòng đeo tay, 290 logo, 210 mặt dây lưng.
Toàn bộ số tang vật vi phạm hành chính nêu trên được tịch thu theo các quyết định xử phạt vi phạm hành chính của Thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ ban hành để xử lý hành vi xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu theo quy định tại Nghị định số 99/2013 NĐ-CP ngày 29 tháng 8 năm 2013 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính về sở hữu công nghiệp.
Theo lãnh đạo thanh tra Bộ Khoa học Công nghệ, kết quả của hoạt động thanh tra, kiểm tra việc chấp hành các quy định pháp luật về sở hữu trí tuệ này nhằm nâng cao nhận thức pháp.
Lý của công chúng về quyền sở hữu trí tuệ trong việc xác lập, khai thác, phát triển và bảo vệ giá trị tài sản sở hữu trí tuệ.